Hôm nay, phiên tòa xét xử 38 bị cáo trong vụ án Việt Á tiếp tục với phần thẩm vấn.
Đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại phiên tòa và các luật sư đã đặt nhiều câu hỏi với các bị cáo.
Nhằm làm rõ hơn các hành vi đưa và nhận hối lộ, vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Trả lời thẩm vấn của đại diện Viện Kiểm sát, bị cáo Chu Ngọc Anh thừa nhận việc ký các quyết định.
Giao công ty Việt Á là đơn vị phối hợp nghiên cứu đề tài chế tạo test xét nghiệm COVID-19 là vi phạm pháp luật.
Bị cáo thừa nhận số tiền 200.000 đô la Mỹ đã nhận của Việt Á và bày tỏ sự hối hận về việc này.
Vali đựng tiền này được cất trong nhà của bị cáo nhưng hiện chưa tìm thấy.
Gia đình bị cáo Chu Ngọc Anh đã nộp lại 4,6 tỷ đồng để khắc phục hậu quả.
Trả lời hội đồng xét xử, bị cáo Phan Quốc Việt nhận thức được sai phạm của mình.
Trong việc xác nhận đề tài nghiên cứu kit test xét nghiệm là tài sản của nhà nước.
Vì dùng kinh phí nhà nước để thực hiện nhưng đã biến đề tài đó thành của Việt Á.
Sau đó bán kiếm tiền hưởng lợi cá nhân.
Đội trọng án phòng cảnh sát hình sự công an tp Hồ Chí Minh vừa bắt giữ Lê Xuân Đào.
Cộng tác viên báo Giao thông, bút danh Xuân Đào về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Đào cùng với một nhóm đối tượng chuyên đi tìm những công trình nhà xe, cơ sở kinh doanh.
Hoạt động sai quy định của pháp luật.
Sau đó tiếp nhận chủ cơ sở, công trình, đe dọa tạo áp lực buộc phải đưa tiền, nếu không sẽ đăng báo.
Sau một thời gian thu thập thông tin, ngày hôm nay.
Đội trọng án phòng cảnh sát hình sự đã bắt giữ Đào cùng tang vật.
Cơ quan cảnh sát điều tra kêu gọi ai là đồng phạm hoặc bị hại của Đào.
Cần đến cơ quan công an trình báo, cung cấp thông tin, phục vụ làm rõ vụ án.
Xây dựng kịch bản kỹ lưỡng, phân công từng đối tượng vào vai trò khác nhau.
Rồi đưa các thông tin gian dối để tạo niềm tin với bị hại.
Với thủ đoạn này, nhóm ba đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Của một hộ kinh doanh trên địa bàn huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Phú Lộc đã phá thành công chuyên án.
Bắt giữ nhóm đối tượng nói trên.
Vào cuối tháng 10 năm 2023, Công an huyện Phú Lộc nhận được đơn trình báo.
Của một hộ kinh doanh nông sản trên địa bàn huyện Phú Lộc.
Về việc bị các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt 41 tấn thóc.
Tương đương với số tiền khoảng 420 triệu đồng.
Thông qua mạng xã hội Facebook, chủ doanh nghiệp trên đã thỏa thuận.
Với một người đàn ông tự nhận là chủ doanh nghiệp vận tải.
Để vận chuyển số hàng hóa trên từ Huế ra Hà Nội giao cho khách hàng.
Tuy nhiên, do chủ quan, mất cảnh giác, nạn nhân đã bị dính bẫy của kẻ lừa đảo.

với một người đàn ông tự nhận là chủ doanh nghiệp vận tài để vận chuyển số hàng hóa trên từ huế ra hà nội giao cho khách hàng
Qua một thời gian thu thập tài liệu chứng cứ bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Đến ngày 4 tháng 1 năm 2024, công an huyện Phú Lộc đã bắt giữ nhóm 3 đối tượng.
Gồm Triệu Văn Nghĩa là đối tượng cầm đầu, Trần Văn Du, Lương Tiến Dũng.
Cùng chú tại tỉnh Tuyên Quang.

Du đã sử dụng xe ô tô chở Nghĩa và Dương đi từ tỉnh Tuyên Quang vào Huế.
Dàn dựng kịch bản để chiếm đoạt tài sản.
Khi gặp chủ phương tiện vận tải, nhóm đối tượng tự nhận là chủ hàng.
Còn khi gặp chủ hàng, nhóm đối tượng tự nhận là chủ phương tiện.
Sau khi đưa ra thông tin gian dối tạo niềm tin với chủ hàng và chủ xe vận chuyển.
Nhóm đối tượng đã vận chuyển 41 tấn thóc ra Hà Nội.
Khi gần đến địa điểm giao hàng, các đối tượng tiếp tục tạo kịch bản để thay đổi địa điểm.
Đưa toàn bộ số hàng đến tỉnh Phú Thọ đem bán lấy tiền chia nhau tiêu xài.

Khi nhận thấy các cái giao dịch hợp đồng chưa cụ thể, chưa đảm bảo.
Thì phải liên hệ với cơ quan công an để làm rõ, tránh mắc bẫy do các cái đối tượng này tạo dựng.
Hiện công an huyện Phú Lộc đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam nhóm ba đối tượng trên để xử lý theo quy định của pháp luật.
Từ nay đến cuối năm, nhu cầu kinh doanh, vận chuyển hàng hóa tăng cao.
Mọi người dân cần phải nâng cao cảnh giác, thận trọng trong các giao dịch mua bán, làm ăn.
Nhất là giao dịch qua mạng xã hội.
Thưa quý vị, ngày hôm nay phiên tòa xét xử 38 bị cáo trong vụ án Việt Á tiếp tục với phần thẩm vấn.
Đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại phiên tòa và các luật sư đã đặt nhiều câu hỏi.
Với các bị cáo nhằm làm rõ hơn các hành vi đưa và nhận hối lộ.
Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Trả lời thẩm vấn của đại diện Viện Kiểm sát, bị.
Chu Ngọc Anh thừa nhận việc ký các quyết định giao công ty Việt Á.
Là đơn vị phối hợp nghiên cứu đề tài nghiên cứu chế tạo test xét nghiệm COVID-19 là vi phạm pháp luật.
Bị cáo thừa nhận số tiền 200.000 đô la Mỹ đã nhận của Việt Á và bày tỏ sự hối hận về vụ việc này.
Tuy nhiên, hiện vali đựng số tiền này được cất trong nhà của bị cáo.
Nhưng người nhà bị cáo chưa tìm thấy cất ở đâu.
Gia đình bị cáo Chu Ngọc Anh đã nộp lại số tiền 4,6 tỷ đồng giúp bị cáo khắc phục hậu quả trong vụ án này.
Trả lời hội đồng xét xử, bị cáo.
Quốc Việt nhận thức được sai phạm của mình trong việc xác nhận đề tài nghiên cứu kit test xét nghiệm là tài sản của nhà nước.
Vì dùng kinh phí nhà nước để thực hiện nhưng đã biến đề tài đó thành của Việt Á.
Sau đó bán kiếm tiền hưởng lợi cá nhân.
Cũng trong ngày hôm nay, Công an thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với các đối tượng trong vụ việc bắt giữ con nợ trái pháp luật.
Các đối tượng liên quan là Nguyễn Duy Khanh.
Nguyễn Duy Khánh.
Và Đặng Trần Dũng.
Quá trình điều tra xác định, Nguyễn Duy Khanh quen biết với một cô gái từ năm 2019 khi cùng làm kinh doanh bất động sản.
Từ ngày 28 tháng 11 đến ngày 15 tháng 12 năm 2023, Khanh đã chuyển cho người này số tiền khoảng 10 tỷ đồng để đầu tư làm ăn.
Tuy nhiên sau khi chuyển tiền cho người này thì Khanh mất liên lạc.
Vào ngày 29 tháng 12, Khánh đã bắt gặp cô gái đang đi vào khách sạn nên đã theo dõi và sau đó bắt ép cô.
Về trụ sở công ty.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Bắc Giang phối hợp với công an phường Hoàng Văn Thụ đến kiểm tra hành chính trụ sở công ty.
Cổ phần bất động sản của Khanh, Khánh, Dũng và mời tất cả những người có mặt về trụ sở công an thành phố để làm việc.
Trong đợt mở cao điểm tấn công trấn áp tội phạm đảm bảo an ninh trật tự, bảo vệ Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Long An vừa khám phá nhanh một vụ trộm tài sản hơn 1 tỷ đồng.
Và 21.100 đô la Mỹ tại công ty nước ngoài.
Sau khi tiếp nhận tin báo về vụ mất trộm hơn 1 tỷ đồng xảy ra tại một công ty có 100% vốn đầu tư nước ngoài.
Lực lượng công an tỉnh Long An đã nhanh chóng tập trung lực lượng khám phá.
Tối ngày 3 tháng 1, cơ quan công an đã phát hiện đối tượng nghi vấn tên là Nguyễn Đăng Khoa, là lái xe hợp đồng của công ty nên mời về làm việc.
Qua đấu tranh, đối tượng khai đã đột nhập vào công ty qua cửa sổ trộm cắp hơn 1 tỷ đồng.
Và 21.100 đô la Mỹ. Khoa đã bị khởi tố về hành vi trộm cắp tài sản.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tây Ninh cho biết lúc 23 h 30 phút ngày hôm qua.
Tại hẻm số 20, đường Điện Biên Phủ thuộc khu phố Ninh Lợi, phường Ninh Thạnh, thành phố Tây Ninh.
Đơn vị đã chủ trì phối hợp với công an thành phố Tây Ninh bắt quả tang ba đối tượng.
Gồm Nguyễn Vũ Bảo, Lê Văn Du và Nguyễn Anh Tài vận chuyển 85 kg pháo dày.
Qua làm việc với ba đối tượng trên khai nhận, trước đó Linh được một người khách không rõ tên tuổi.
Địa chỉ đặt mua số lượng lớn pháo hoa và pháo dây. Linh đã sang Campuchia mua pháo với số lượng.
Như khách đã đặt với giá 250.000 đồng một hộp, mang về bán lại với giá 350.000 đồng một hộp.
Linh dùng xe mô tô của mình vận chuyển nhiều chuyến đến gửi pháo ở nhà trọ của Tài.
Là em rể của Linh ở khu phố Hiệp Bình, phường Hiệp Ninh, thành phố Tây Ninh.
Khi số lượng pháo tập kết đủ số lượng.
Thuê Du và Tài chở số pháo mang đi giao cho khách.
Trên đường đi thì bị công an phát hiện và bắt giữ.
Vào ngày hôm nay, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an Tp Hồ Chí Minh cho biết.
Tổ truy nã của đơn vị đã bắt giữ Um Jong Min mang quốc tịch Hàn Quốc.
Là đối tượng có lệnh truy nã quốc tế phạm tội tổ chức sử dụng ma túy.
Trước đó, Um Jong Min.
Từng pha chế metafetamin và tổ chức tiệc sử dụng ma túy đối với các đồng phạm.
Sau đó Um Jong Min bị cảnh sát Hàn Quốc truy nã về tội vi phạm luật kiểm soát ma túy của Hàn Quốc.
Với hình phạt tối đa là 10 năm tù giam.
Tuy nhiên, Um Jong Min đã nhanh chóng trốn sang Việt Nam.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, vào ngày 4 tháng 1.
Tổ truy nã văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã phát hiện bắt giữ Um Jong Min tại tp Hồ Chí Minh.
Hiện lực lượng chức năng đang hoàn thiện các thủ tục để bàn giao Um Jong Min cho cảnh sát Hàn Quốc.